Trước những diễn biến phức tạp và những cảnh báo trên thế giới về Omicron.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng và đang thực hiện thế trận y tế ứng phó với biến thể Omicron.
Theo thông tin đưa ra tại buổi họp báo phòng chống dịch Covid-19 của thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 16.
Có 8 bước quan trọng trong thế trận y tế ứng phó với Omicron.
Trong đó tập trung tăng cường giám sát kiểm dịch tại các điểm nóng như cửa khẩu hàng không, hàng hải.
Địa bàn dân cư, doanh nghiệp, tổ chức giám sát bằng xét nghiệm nhằm phát hiện sớm nhất biến thể này.
Tất cả các bước đều đang thực hiện đồng thời.
Sau giai đoạn mở cửa, kể từ tháng 10, các hoạt động sản xuất kinh doanh tại thành phố Hồ Chí Minh khôi phục trở lại.
Dẫn đến số ca F trong cộng đồng có xu hướng tăng.
Tuy vậy, nhiều bệnh viện đã được trả công năng và lực lượng y tế đang phải chia sẻ rất nhiều công việc.
Thành phố xin thêm 3.000 bác sĩ hỗ trợ để sẵn sàng ứng phó với biến thể Omicron.
Sở Y tế cũng cho biết, theo đánh giá, khi thành phố đã xây dựng một hệ thống kịch bản khống chế số lượng F.
Giảm tỷ lệ tử vong, các y bác sĩ hỗ trợ hoàn thành sứ mệnh sẽ trở về địa phương trong khoảng 1 đến 2 tháng.
Mới đây, các nhà nghiên cứu tại trường Đại học Hồng Kông cho biết sự khác biệt lớn về mức độ nhân lên của Omicron.
Và các biến thể SARS-CoV-2 khác có thể giúp dự đoán tác động của biến thể này.
So với biến thể Delta, Omicron tự nhân lên nhanh hơn 70 lần trong đường thở.
Khiến mức độ lây lan từ người sang người gia tăng nhanh chóng.
Nhưng trong phổi, Omicron sao chép chậm hơn 10 lần so với phiên bản gốc của SARS-CoV-2.
Có thể góp phần làm cho bệnh nhân ít nghiêm trọng hơn.
Trưởng nhóm nghiên cứu của trường đại học Hồng Kông Michael Chan Chi-wai nói.
Điều quan trọng cần lưu ý là mức độ bệnh nặng ở người không chỉ được xác định bởi sự nhân lên của virus.
Mà còn bởi phản ứng miễn dịch của mỗi người, đôi khi tiến triển thành chứng viêm đe dọa tính mạng.
Tiến sĩ Chan cho biết, bằng cách lây nhiễm cho nhiều người hơn.
Một loại virus rất dễ lây nhiễm có thể gây bệnh nặng và nguy cơ tử vong cao hơn.
Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Theo nhóm nghiên cứu, mô hình cấu trúc về cách biến thể Omicron gắn vào tế bào và kháng thể.
Làm sáng tỏ hành vi của nó và sẽ giúp tạo ra các kháng thể trung hòa.
Trong khi đó, Indonesia vừa ghi nhận ca mắc Omicron đầu tiên.
Tổng thống Indonesia kêu gọi người dân tuân thủ các quy trình chăm sóc sức khỏe và bảo đảm tiêm vaccine COVID-19.
Sau khi quốc gia đông dân thứ tư thế giới này phát hiện ca mắc biến thể Omicron đầu tiên.
Đó là một nhân viên của bệnh viện Wisma Atlet ở thủ đô Jakarta, được xác định mắc bệnh tối ngày 15 tháng 12.
Người này trước đó có ra nước ngoài.
Ông Jokowi cho hay sự xuất hiện của Omicron, biến thể có khả năng lây nhiễm.
Cao đã được báo cáo ở hơn 70 quốc gia là điều không thể tránh khỏi, đồng thời cảnh báo người dân không nên tự mãn.
Thưa quý vị, hơn một năm qua, COVID-19 được ghi nhận có rất nhiều triệu chứng.
Nhưng ba dấu hiệu được công nhận chính thức là ho dai dẳng, sốt cao và mất vị giác hoặc khứu giác.
Dữ liệu từ Nam Phi, nơi Omicron hiện là chủng vượt trội, cho thấy các bệnh nhân có thêm hai triệu chứng khác.
Đó là ngứa cổ họng và đau phần thắt lưng.
Nhiều người có thể nghĩ bị ngứa họng do cảm lạnh và nhầm đau lưng với các loại nhức mỏi thông thường. Bởi.
Nếu e ngại mình có nguy cơ mắc COVID-19, bạn nên đi xét nghiệm và cách ly để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Theo dữ liệu từ 78.000 trường hợp nhiễm Omicron ở Nam Phi, bệnh có xu hướng nhẹ hơn.
Số ca phải nhập viện vì Omicron ít hơn 23% so với Delta.
Giám đốc điều hành của Discovery Health, công ty bảo hiểm y tế tư nhân lớn nhất Nam Phi, Ryan Watts thông tin.
Các chuyên gia đã nhận thấy các triệu chứng trên khi tiến hành nghiên cứu.
Ông Rush giải thích, biểu hiện phổ biến nhất mà bệnh nhân Omicron gặp phải.
Là cổ họng ngứa ngáy. Hiện tượng này thường kèm theo nghẹt mũi, ho khan, đau thắt lưng, đổ mồ hôi ban đêm.
Các bác sĩ Nam Phi, những người đã tiếp xúc với nhiều ca Omicron cho biết.
Hầu hết các bệnh nhân có triệu chứng nhẹ giống như cúm.
Tiến sĩ Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nam Phi.
Là một trong những người đầu tiên phát hiện ra biến thể Omicron.
Bà thấy các bệnh nhân tại phòng khám có các triệu chứng khác với biến chủng ban đầu và Delta.
Biến thể chiếm ưu thế lớn nhất trên thế giới trong những tháng gần đây.
Các nhà khoa học ở Anh khuyến cáo cách tốt nhất để bảo vệ bạn khỏi Omicron là tiêm liều vaccine tăng cường.
Giới chuyên gia cho biết hai mũi vaccine bất kỳ cộng với mũi thứ ba là Pfizer có thể bảo vệ cơ thể tới 75%.
Ba mũi tiêm cũng hiệu quả hơn trong việc chống lại nguy cơ trở nặng nghiêm trọng hoặc tử vong.
Như vậy, nếu xuất hiện những triệu chứng này.
Quý vị hãy thật lưu tâm và đến ngay cơ sở y tế gần nhất để test nhanh và điều trị các bạn nhé.